Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Hiện đang được điều trị tại bệnh viện giã chiến số mười hai.
Đây là thông tin được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm công bố.
Tại buổi họp báo vào chiều ngày hôm qua, 4 tháng 1.
Cụ thể, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Vào ngày 1 tháng 1. Chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết.
Vừa có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Người này nhập cảnh vào ngày 29 tháng 12 và dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi được giải trình tự gen và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Thì được chuyển về bệnh viện giã chiến số 12 để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết cả nước hiện có hơn 6.650 ca COVID-19 nặng đang điều trị.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên, ra soát không bỏ lọt đối tượng.